Còn tại Hải Phòng vào sáng mùng 5 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Trại Cau.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho biết, đang họp và yêu cầu ông NMH.
Trạm trưởng trạm y tế lưu động phường Trại Cau làm tường trình về thông tin.
Người dân phản ánh ông vòi tiền sau khi đến khám cho F0.
Theo đó, anh T, người tố cáo ông NMH, tên viết tắt, bức xúc.
Bố mẹ tôi đều nhiễm Covid-19, các cụ lớn tuổi nên tôi rất lo.
Hôm 27 tháng 2, bố tôi đang nằm cách ly điều trị ở nhà thì thấy mệt.
Nồng độ oxy hạ nên tôi mới gọi trạm y tế lưu động phường Trại Cau.
Để các anh chị ấy đến khám và đo.
Khi người ở trạm vào đo xong, gia đình có tự nguyện cảm ơn họ 500.000 đồng.
Đóng trong phong bì kín.
Thế mà họ đứng giữa sân và xé ra, thấy có 500.000 đồng liền gọi điện cho ông H.
Sau đó họ đòi cả nhà 2 triệu đồng.
Mặc cả gãy lưỡi thì còn 1,5 triệu đồng.
Theo anh Tê, sau khi người ở trạm y tế lưu động đòi thêm tiền.
Vợ anh Tê đã bỏ thêm 1 triệu đồng vào phong bì và nói chiều sẽ đưa nốt 500.000 đồng còn lại.
Cả buổi chiều, ông H với số điện thoại 0947204XXX gọi liên tục cho vợ và em tôi đòi tiền.
Chúng tôi bảo chuyển khoản thì ông ấy không đồng ý và hẹn phải ra địa chỉ số 16 Các Cục đưa tiền.
Ông ấy còn nói, gia đình nằm trên địa bàn quản lý.
Còn nhờ nhau rất là nhiều nên cứ xem xét.
Sau đó, anh Tê đọc được thông tin về việc thành phố Hải Phòng yêu cầu người dân khai báo y tế khi nhiễm Covid-19.
Để đảm bảo quyền lợi nên đã bình luận và nêu sự việc của mình.
Anh Tê cũng cho biết gia đình có đầy đủ chứng cứ để chứng minh việc anh phản ánh là đúng.
Được biết, sáng ngày 5 tháng 3, gia đình anh Tê đã nhận lại được 1,5 triệu đồng kèm giấy biên nhận.
Đã nhận lại tiền từ trạm y tế lưu động phường Trại Cau.
Lãnh đạo Quỹ ban phường Trại Cau cho biết.
Trao đổi ban đầu thì ông H nói tiền là do người dân cảm ơn.
Tuy nhiên, chúng tôi sẽ làm kỹ và rõ rồi thông tin rộng rãi.
Nếu có sai sẽ xử lý nghiêm.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được tiếp tục làm rõ.